Trong hai ngày 19 và 20 tháng 5 năm 2020, Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Đây là một trong ba đại hội đảng bộ điểm của tỉnh Quảng Ninh, được tỉnh Quảng Ninh hết sức coi trọng bởi vị trí địa đầu Tổ quốc.
Những ngày cuối tháng 5 này, thành phố biên giới địa đầu Tổ quốc trở nên rực rỡ tươi mới, như khẳng định tinh thần của Đại hội Đảng bộ lần thứ 24. Phải nói cái sự đổi mới trước hết đã. Chúng tôi tiếp cận toàn bộ cái hệ thống văn kiện của đại hội lần này lần thứ ba, nhưng thấy rằng là tổ chức rất là chu đáo. Tính dân chủ đây nó thể hiện là toàn bộ cái cơ sở vật chất nói riêng cho mỗi đại biểu, nói riêng nhé, cho mỗi đại biểu, ví dụ từ cái văn kiện, từ cái chuẩn bị làm việc hội trường, thế rồi là quy định của hội trường, tính dân chủ phát huy cao. Từ đó thì mỗi đại biểu đến với đại hội với tính chất là tự tin và tin tưởng. Tính dân chủ ở đây nó phổ biến. Tại đại hội, đồng chí Lê Văn Ánh, Bí thư Thành ủy khóa 13, nhiệm kỳ 2015-2020, tiếp tục được đại biểu tín nhiệm bầu giữ chức vụ Bí thư Thành ủy Móng Cái khóa 14, nhiệm kỳ 2020-2025 với 100% phiếu bầu. Đảng bộ thành phố Móng Cái có 3.988 đảng viên của 39 tổ chức cơ sở đảng trong toàn thành phố. Trong nhiệm kỳ 2020-2025, thành phố Móng Cái.